Trong bối cảnh đại dịch COVID-19 tác động đến nhiều lĩnh vực trong nền kinh tế thế giới.
Hội nghị trực tuyến cấp bộ trưởng Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC.
Về an ninh lương thực đã diễn ra sáng nay dưới sự chủ trì của Bộ trưởng Nông nghiệp và Công nghiệp Thực phẩm Malaysia.
Tại hội nghị trực tuyến, đại diện các quốc gia Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC đánh giá.
Năm 2020 là một năm đặc biệt khi tình hình đại dịch COVID-19 và thiên tai diễn ra dồn dập.
Khiến các quốc gia trên thế giới phải đối mặt với những khó khăn, thách thức khó lường.
Cũng như sự đứt gãy chưa từng có trong lịch sử hội nhập quốc tế hiện đại.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam Lê Quốc Doanh nhấn mạnh.
Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC cần sớm triển khai các giải pháp bảo đảm khả năng tiếp cận.
Các nguồn tài chính, công nghệ và nguyên liệu đầu vào cho sản xuất nông lâm ngư nghiệp.
Bảo đảm các hoạt động logistics liên kết liên khu vực và quốc tế, vận chuyển lương thực, nông lâm sản được diễn ra liên tục và thông suốt.
Việt Nam cam kết sẽ tiếp tục góp phần vào việc bảo đảm an ninh lương thực khu vực và toàn cầu trong bối cảnh COVID-19.
Đồng thời chung tay với các quốc gia thành viên APEC nhằm nhanh chóng phục hồi sau đại dịch và thiên tai.